Các bộ ban ngành trung ương, tỉnh Nghệ An, quân khu 4 và công an các đơn vị địa phương, công an các tỉnh Hủa Phăn, Siêng.
Hành động, nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, lúc dân cần, lúc dân khó, có công an, luôn luôn hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao. Thứ hai, mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân cần phải tiếp tục quán triệt thực hiện nghiêm túc nội dung bài phát biểu chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tại lễ kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, để việc học tập thực hiện 6 điều Bác dạy trở thành nề nếp sống, nếp nghĩ, cách làm thường xuyên hàng ngày của mỗi cán bộ chiến sĩ, phải luôn không ngừng tu dưỡng, rèn luyện, phấn đấu, đoàn kết, nỗ lực sáng tạo trên các mặt công tác, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, đảm bảo vững chắc an ninh trật tự trong mọi tình huống. Từ đó.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Công an tỉnh Nghệ An phải đưa việc học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy bằng các phong trào, chương trình hành động thiết thực gắn với nhiệm vụ chính trị của từng đơn vị, quán triệt.

Tiêu phấn đấu của người công an cách mạng. Thưa quý vị và các bạn, các thế lực thù địch thì vẫn kiên trì với chiêu trò kích động, chia để phá.
Chúng muốn mối liên kết giữa kiều bào ở nước ngoài và nhà nước ta bị chia rẽ, hòng tạo cớ chống phá từ bên ngoài.
Song với những chính sách nhất quán của Đảng, Nhà nước ta với kiều bào thì các thủ đoạn đó đã không thể thực hiện được.
Đó cũng là nội dung của chương trình Nhận diện và đấu tranh tuần này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả. Kiều bào là một bộ phận không thể tách rời của dân tộc. Kiều bào cũng luôn ý thức được điều này.
Và họ đã thể hiện trách nhiệm xây dựng, phát triển quê hương dù họ có ở bất kỳ nơi đâu.
Vậy nên không phải viện giải nhiều, chỉ cần nhìn vào con số 17, 18 tỷ đô la Mỹ kiều hối mỗi năm trong 3 năm vừa qua.
Đã cho thấy niềm tin của kiều bào với các chính sách phát triển kinh tế trong nước.
Cộng đồng người Việt ở nước ngoài hiện có khoảng 6 triệu người, tăng trưởng khoảng 5% mỗi năm.
Lượng kiều hối gửi về nước trong 30 năm trở lại đây đạt trên 190 tỷ đô la Mỹ.
Gần bằng nguồn vốn FDI.
Giải ngân trong cùng kỳ, đưa Việt Nam nằm trong top 10 quốc gia trên thế giới về nhận kiều hối.
Riêng trong năm 2023 ấy, thì lần đầu tiên cái lượng kiều hối vượt 16 tỷ đô la.
Và đó là một lượng kiều hối rất lớn, đóng góp một cách đáng kể vào cái nguồn lực xây dựng và phát triển đất nước.
Mặc dù là cái nguồn kiều hối đó có thể gửi về để mà chi tiêu cho các cái hộ gia đình.
Hay là góp phần phát triển cái bất động sản.

Thì nó đều là hỗ trợ cái nguồn lực cho cái nền kinh tế Việt Nam của chúng ta tăng trưởng và phát triển.
Và vì vậy cho nên cái nguồn lực kiều hối của kiều bào đang là một trong những cái nguồn vốn lớn của nền kinh tế.
Chỉ tính riêng thành phố Hồ Chí Minh, năm qua lượng kiều hối chuyển về đạt gần 9,5 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 43,3% so với năm trước và luôn chiếm gần một nửa lượng kiều hối của cả nước.
Lượng kiều hối đầu tư về thành phố Hồ Chí Minh ngoài phục vụ phát triển kinh tế thành phố.
Còn góp phần tạo nguồn lực, mở rộng, thúc đẩy sự phát triển của trung tâm tài chính của thành phố.
Đây cũng là kết quả sau nhiều nỗ lực xúc tiến thương mại với các doanh nghiệp, hiệp hội kiều bào ở nước ngoài.
Thường xuyên gặp gỡ, lắng nghe cộng đồng doanh nghiệp nước ngoài.
Cùng với các cái nguồn vốn khác và các cái nguồn lực khác.
Thì cái nguồn lực kiều hối cũng góp phần quan trọng vào sự phát triển kinh tế xã hội.
Góp phần nâng cao hiệu quả điều hành chính sách tiền tệ, bởi lẽ nó cũng là một cái nguồn cung ngoại tệ cho nền kinh tế.
Lượng kiều hối lớn cùng với mức xuất siêu tăng gấp đôi trong năm qua đã thu về lượng ngoại tệ dồi dào.
Giúp tỷ giá ổn định, điều này giúp Việt Nam hấp dẫn hơn trong mắt các nhà đầu tư nước ngoài.
Nguồn lực kiều bào không chỉ mỗi ngoại tệ. Hiện cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài có khoảng 6 triệu người.
Sinh sống tại hơn 130 quốc gia và vùng lãnh thổ và rất nhiều người là trí thức cao trong các ngành công nghệ lõi quan trọng.
Như công nghệ chip, bán dẫn và trí tuệ nhân tạo đã có những thành tựu được thế giới công nhận.
Họ lựa chọn trở về nước, đem theo không chỉ kinh tế mà cả những kiến thức đã học được ở bên ngoài để dựng xây, phát triển quê hương.
Mấy chục năm nay, tôi chỉ làm có một việc, đó là làm sao gây dựng được nền công nghiệp vi mạch ở Việt Nam.
Tôi mong muốn được trở về để lúc mình còn sức lực như ngày nay, mình đóng góp cho Việt Nam. Đó là giấc mơ của tôi.
Trung tâm Nghiên cứu và Đào tạo Thiết kế Vi mạch, nơi sản xuất thành công nhiều con chip, ghi dấu sự cống hiến của giáo sư tiến sĩ Đặng Lương Mô.
Nhà khoa học Việt Kiều đã trải qua chuyến hành trình dài 45 năm để thực hiện ước muốn trở về quê hương của mình, thành phố Hồ Chí Minh.
Với khát vọng xây dựng và phát triển ngành vi mạch của đất nước.
Sau 20 năm nỗ lực xây dựng nền công nghiệp vi mạch Việt Nam, giấc mơ của tôi đã thành hiện thực.
Tôi đã nhìn thấy con chip Made in Việt Nam đầu tiên và con chip này đã được sử dụng vào rất nhiều sản phẩm công nghiệp.
nhà báo etcetera nguyễn việt kiều mỹ rời quê hương từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
nhà báo etcetera nguyễn việt kiều mỹ rời quê hương từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
cả gia đình sang mỹ định cư sinh sống trong cộng đồng người việt chống cộng cực đoan tại mỹ nên nhà báo etcetera nguyễn không tránh khỏi một số ảnh hưởng tiêu cực
Sinh sống trong cộng đồng người Việt chống cộng cực đoan tại Mỹ nên nhà báo Etcetera Nguyễn không tránh khỏi một số ảnh hưởng tiêu cực.
sau một thời gian dài quan sát tiếp xúc và trải nghiệm thực tiễn về đất nước và con người việt nam nhận thức của ông hoàn toàn thay đổi
Tiếp xúc và trải nghiệm thực tiễn về đất nước và con người Việt Nam, nhận thức của ông hoàn toàn thay đổi.
Và chính ông đã có những đóng góp rất lớn trong việc quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam ra cộng đồng quốc tế.
Đất nước Việt Nam của chúng ta thực sự là mở cửa để đón những cái cơ hội từ những cái làn gió bên nước ngoài đưa vào. Tôi nói là sớm hơn nữa, năm 1996, nhưng mà phải sau năm 2000 và phải sâu hơn nữa 10 năm thì năm 2010 trở đi thì cái.
Những cái làn gió nó thực sự đi vào trong đất nước Việt Nam.
Và vị thế Việt Nam trên trường quốc tế hiện nay như chúng ta đã qua những thông tin đại chúng.
Nó rất là quan trọng.
Và hai nữa, tôi cho rằng giới lãnh đạo Việt Nam, chính quyền Việt Nam cũng đã bắt kịp được những cái xu thế thay đổi đó.
Để tự điều chỉnh về mặt luật pháp, về mặt chính sách.
Để giúp cho không riêng gì khối kiều bào ở ngoài nước đâu.
Mà còn cả tất cả những cái doanh nhân, những cái giới đầu tư của thế giới tham gia vào.
Cho nên chúng ta đang nâng cái tầm lên.
Và cái người Việt Nam của chúng ta rất là khôn ngoan.
Tôi cho là những người ở hải ngoại rất là khôn ngoan.
Họ đã tìm thấy cái điểm chung đó.
Cho nên là khi mà trở về đất nước đầu tư hay là về đất nước để tìm hiểu những cơ hội.
Thì họ sẵn sàng họ đặt vấn đề.
Họ nêu những cái sự khó khăn, nêu những cái điều gì mà nó bất cập.
Cho nên là bên phía Bộ Ngoại giao.
Bên phía những nhà mà làm kinh tế quản lý trong nước.
Thì họ cũng đã tìm hiểu và cũng thấy được cái sự thao thức đó.
Và họ cũng đã kịp thời làm những cái làm sao cho cái cơ chế nó dễ dàng hơn.
Còn với anh Lê Hồng Quân, Việt kiều Angola.
Sau thời gian sinh sống ở Nam Phi.
Nay anh trở về với nhiều ý tưởng đưa các thương hiệu sản phẩm nông nghiệp trong nước ra thị trường thế giới.
Sau nhiều năm nỗ lực, hiện anh đã đưa được hàng chục sản phẩm thương hiệu.
Lên các kệ hàng siêu thị.
Tại nhiều nước trên toàn cầu.
Thì họ rất hiểu thói quen, hiểu đời sống, hiểu môi trường.
Và hiểu những cái nhu cầu của đất bản địa.
Thì từ đó chúng tôi mới có thể là kết nối thông qua đó thì.
Với cái mạng lưới các sản phẩm nông sản chế biến.
Rồi các cái sản phẩm khác do người Việt Nam chế biến.
Và sản xuất trong nước.
Để mà từ đó đưa khóa giới thiệu.
Cơ hội để những cái sản phẩm nó phù hợp.
Để đưa vào thị trường các nước.
Không chỉ giáo sư Đặng Lương Mô, nhà báo Etcetera Nguyễn.
Hay anh Lê Hồng Quân.
Mà những ngày đầu năm.
Các chuyến bay quốc tế lại tấp nập hạ cánh.
Xuống các sân bay ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Để đưa bà con kiều bào về nước.
Đó là nguồn lực về tri thức, về kinh tế.
Để góp phần kiến tạo nên nhiều giá trị cao.
Về giáo dục, y tế, kinh tế.
Điều này còn thể hiện niềm tin của kiều bào.
Với đường lối, chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Phải khẳng định một lần nữa.
Kiều bào là một bộ phận không thể tách rời.
Của dân tộc Việt Nam.
Dù các thế lực thù địch có lu loa kích động.
Chống phá bằng nhiều thủ đoạn.
Nhưng những thông tin đó không chỉ trở nên lạc lõng.
Mà đã trở thành lố bịch.
Bởi kiều bào không những không tin theo.
Mà chính họ cũng đang phản bác.
Những thông tin đó bằng chính hành động của mình.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay.
Cũng xin được dừng lại tại đây.